Trọng anh Lộc đã tử vong khi đang trên đường đi cấp cứu. Anh Thái bị thương nặng đã được chuyển lên Viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cấp cứu. Những nạn nhân còn lại đang được theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hậu Giang.